Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế trưa ngày 9 tháng 7 cho biết Việt Nam có thêm 609 ca mắc COVID-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 479 ca mắc. Tổng số ca mắc của Việt Nam đến nay là 25.419 ca. Tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 9 tháng 7 có 609 ca mắc mới, 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 603 ca ghi nhận trong nước và tại thành phố Hồ Chí Minh là 479 ca, Bình Dương là 66 ca, Đồng Nai 17 ca, Bắc Giang 9 ca, Trà Vinh 8 ca, Bắc Ninh 7 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca, Hà Nội.
Phúc 1 ca, Bạc Liêu, Lâm Đồng 1 ca, Thanh Hóa 1 ca. Trong đó có 480 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa. Tính đến 12 giờ ngày 9 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 23.513 ca ghi nhận trong nước và 1.906 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 21.943 ca, trong đó có 6.176 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Kể từ hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Các siêu thị, chợ hàng hóa được trưng bày đầy đủ nhưng lượng người đến mua sắm lại trầm lắng hơn các ngày trước. Đường phố cũng trở nên vắng vẻ và ít người đi lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại siêu thị MM Mega Market sáng ngày 9 tháng 7.
Dù đã gần 10 giờ sáng, lượng khách đến mua sắm tại đây cũng thưa thớt, không đông đúc như các ngày qua.
Hàng hóa được trưng bày ngập các kệ.
Các quầy hàng nhu yếu phẩm giá cả vẫn không có gì thay đổi so với trước đây.
Dường như việc tăng giá, đội giá chỉ xuất hiện trên các trang mạng xã hội. Ngày hôm nay là ngày đầu tiên bắt đầu thực hiện cái chỉ thị 16 của thành phố thì tất cả các trung tâm MM Mega Market Việt Nam, tất cả các lượng hàng dự trữ đã được tăng lên 5 lần so với ngày bình thường.
Hàng hóa thì MM Mega Market Việt Nam luôn luôn cam kết là giữ cái mặt hàng giá tất cả các mặt hàng thiết yếu, đặc biệt là trong thời điểm này là rất là ổn định và rất nhiều những cái sản phẩm đã được giảm giá từ.
Đó là cam kết của công ty cũng như là trách nhiệm của MM Mega Market Việt Nam đối với cộng đồng.
Sau vài ngày bị động và thiếu hàng cục bộ do chuỗi cung ứng hàng hóa tại các siêu thị và chợ bị rối loạn.
Vì lượng khách tăng đột biến, cộng với việc kiểm soát hàng hóa từ địa phương về tp hcm bị tắc nghẽn.
Do khâu kiểm soát giấy xét nghiệm Covid-19, hoạt động mua sắm ở các siêu thị đã quay về như lúc bình thường.
Người mua hàng trật tự, tuân thủ các quy định giữ khoảng cách, xếp hàng chờ tính tiền theo các dấu chân siêu thị đã chuẩn bị trước đó. Ngày hôm nay là ngày đầu tiên Thành phố Hồ Chí Minh làm giãn cách xã hội.